Thưa quý vị, theo hướng dẫn phương án tổ chức giao thông trên địa bàn của Sở Giao thông Vận tải tp Hcm.
Thì từ ngày 5 tháng 10, xe buýt, xe khách, xe hợp đồng và xe du lịch sẽ được hoạt động trở lại.
Với số lượng phương tiện hạn chế, riêng xe ôm công nghệ chưa được phép hoạt động.
Cụ thể, từ ngày 5 tháng 10, Sở Giao thông Vận tải Tp hcm sẽ tổ chức chạy lại một số tuyến xe buýt.
Với tần suất và thời gian hoạt động tùy theo tình hình, nhu cầu thực tế từng khu vực.
Với taxi, mỗi đơn vị đăng ký số lượng phương tiện hoạt động tối đa không vượt quá 20% số xe quản lý.
Tương tự, hãng xe hợp đồng dưới 9 chỗ sử dụng phần mềm ứng dụng công nghệ kết nối với hành khách.
Ô tô công nghệ cũng chỉ được phép đăng ký hoạt động tối đa không vượt quá 10% số xe quản lý.
Với xe du lịch, mỗi đơn vị kinh doanh được đăng ký số lượng phương tiện hoạt động tối đa.
Không vượt quá 30% số xe quản lý. Ngoài ra, Sở Giao thông Vận tải tp hcm còn cho phép.
Phương tiện phục vụ các chương trình du lịch được Sở Du lịch, Ủy ban nhân dân các quận.
Quyện và thành phố Thủ Đức tổ chức theo kế hoạch vận chuyển của ngành y tế.
Phương tiện đăng ký hoạt động theo đề xuất của các đơn vị sẽ được Sở Giao thông Vận tải.
Tp hcm cấp phép thông qua giấy nhận diện có mã qr.
Trong quá trình hoạt động, căn cứ nhu cầu đi lại và tình hình kiểm soát dịch covid mười chín.
Sở tiếp tục điều chỉnh số lượng phương tiện hoạt động phù hợp.
Riêng xe ôm công nghệ chở người ở tp hcm hiện chưa được phép hoạt động.